Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa kết hợp công tác tuần tra, kiểm chặt đường mòn ở khu vực biên giới.
Và đồng thời linh động truyền tải nội dung tuyên truyền bằng tiếng đồng bào dân tộc với nhiều hình thức về cách phòng chống dịch bệnh đến người dân nơi đây.
Đã 2 tháng nay, đều đặn ngày hai buổi, hệ thống truyền thanh của đồn biên phòng Keng Du phát nội dung tuyên truyền về phòng chống dịch COVID-19.
Được dịch thành hai thứ tiếng phổ thông và tiếng Khơ Mú để đồng bào dễ hiểu và thực hiện.
Những bản xa không có hệ thống phát thanh, đơn vị cử cán bộ đến trực tiếp từng hộ gia đình tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Bà con nhân dân trong bản nghe tuyên truyền, mọi người thực hiện đeo khẩu trang, cách ly, không đi ra ngoài để phòng chống dịch bệnh.
Vừa kết hợp tuyên truyền, đơn vị cũng tăng cường lực lượng, phối hợp với chính quyền địa phương duy trì 4 điểm chốt.
Thường trực 24 trên 24 kiểm tra kiểm soát chặt các đường mòn, lối mở qua lại biên giới.
Ngăn chặn người dân vượt biên trái phép, phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước cái tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thì Đảng ủy, Ban chỉ huy đơn vị đồn biên phòng Chiang Đu.
Đã tiến hành triển khai tới toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Đồng thời phân công cắt cử các tổ công tác địa bàn, các đội công tác đến tận từng hộ gia đình.
Ở các thôn bản để tổ chức tuyên truyền về cái tình hình dịch bệnh để bà con có biện pháp phòng tránh.
Với các biện pháp triển khai đồng bộ, vừa nâng cao nhận thức cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Đồn biên phòng Keng Du cũng đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn đưa đi cách ly theo quy định 16.
Trường hợp công dân vượt biên trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Góp phần nâng cao hiệu quả phòng chống dịch Covid trên biên giới.